Ngày 13 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, cùng 85 bị cáo khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại.
Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan. Trong phiên xét xử này, các luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục thẩm vấn thân chủ cùng một số bị cáo trong vụ án. Theo đó, 8 luật sư tham gia xét hỏi đều xoay quanh các bị cáo Trương Mỹ Lan, Trần Thị Mỹ Dung, Võ Tấn Hoàng Văn, Bùi Anh Dũng, Dương Tấn Trước, Nguyễn Phương Anh, Hồ Bửu Phương nhằm làm rõ nội dung vụ án.
Qua ghi nhận, phiên tòa vẫn tập trung làm rõ các hồ sơ vay, thẩm định nâng giá tài sản đảm bảo.
Dòng tiền về các công ty ma trong hệ sinh thái của Vạn Thịnh Phát và việc chỉ đạo giải quỹ nhằm cắt dòng tiền để phục vụ mục đích của Trương Mỹ Lan khi cần lấy tiền mặt về sử dụng.
Một lần nữa, Trần Thị Mỹ Dung đã khai, khi bà Lan yêu cầu lượng tiền mặt cần sử dụng, sẽ chỉ đạo trực tiếp cho bị cáo.
Nhận lệnh xong, bị cáo về sẽ triển khai.
Tiền trả các khoản vay cũ bao gồm gốc và lãi, thì tài sản đảm bảo khoản vay này sẽ được định giá lại, đẩy giá lên để vay mới.
Việc giải ngân, giải quỹ chỉ là hợp thức hóa thủ tục và có các anh cùng làm.
Cụ thể, trả lời luật sư bảo chữa cho mình, bà Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB cho biết.
Khoản vay đã cơ cấu là khoản vay đã tới thời hạn trả, nhưng không trả thì được cơ cấu khoảng thời gian dài hơn.
Gồm cơ cấu cả gốc và lãi hoặc cơ cấu gốc trả lãi.
Trên thực tế, hầu như tại SCB là khoản vay ngắn hạn, khi tới hạn chỉ có hai phương pháp là trả vào hoặc cơ cấu.
Trả vào là có khoản vay mới để đáo hạn khoản vay cũ. Khoản vay mới thì dòng tiền không đi ra ngoài mà để trả khoản vay cũ.
Khi được hỏi về 617 hồ sơ vay vốn từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 8 năm 2020.
Có bao nhiêu khoản vay không có giải ngân mà chỉ tất toán nợ cũ, tạo nợ mới.
Bà Dung nói không nhớ được vì số lượng nhiều, thời gian lâu, cũng không thống kê khoản nào rút ra.
Khoản nào đi tiền mặt nên không có số liệu chính xác về giải ngân bao nhiêu và nợ bao nhiêu.
Trong đó, có nhiều khoản vay vào trước thời khi bà Dung bị bắt, là thời điểm đến hạn rút tiền nhiều khoản vay tại SCB.
Hầu hết là vay để thanh toán khoản vay cũ.
Cũng theo bị cáo Dung, người này nhận thức rõ sai lầm của mình và không hề né tránh.
Tuy nhiên, số liệu lên đến 200.000 tỷ là quá lớn, số giải ngân không chỉ trả cái cũ.
Do vậy, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB cho rằng số tiền thất thoát đã có từ trước.
Hành vi chỉ là che giấu và hy vọng tòa xem xét phần số liệu thất thoát đã cho rằng do bà Dung gây nên.
Cũng theo bà Trần Thị Mỹ Dung thừa nhận, đối với khoản vay 1.500 tỷ của công ty Tường Việt.
Bà đã làm sai quy trình tín dụng.
Thời điểm thực hiện, tài sản đảm bảo là khoảng 39 triệu cổ phần của Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sài Gòn.
Công ty này có dự án lớn bên quận 2, bị cáo đánh giá cao cổ phần đó.
Sau này, khối tài sản đảm bảo được rút ra và đổi bằng tài sản khác.
Bà Dung xin hội đồng xét xử xem xét lại thiệt hại.
Dự án được thế chấp tại SCB tương đương 35% cổ phần, tức khoảng 35.000 tỷ.
Nên tài sản đó đảm bảo nhiều khoản vay tại SCB.
Cũng tại phiên tòa, trước câu hỏi của luật sư về số lượng tiền rất lớn thưởng cho Bùi Anh Dũng lên đến 40 tỷ đồng.
Hơn 100 tỷ đồng cổ phần thưởng cho Trương Khánh Hoàng.
Và nhiều lãnh đạo khác của SCB.
Trương Mỹ Lan trình bày không nhớ cụ thể 2 tỷ hay 20 tỷ đồng.
Thế nhưng cho đều toàn bộ các công nhân viên của ngân hàng SCB.
Theo đó, khi luật sư hỏi về nguồn gốc số tiền, bà Lan đã khẳng định rằng đấy là tiền của bản thân.
Luật sư hỏi có gì chứng minh đó là tiền của bị cáo hay không?
Bà Lan nói bạn của bà có nhiều cổ phần bán cho SCB, còn bà không cần chứng minh.
Bị cáo Lan cho hay, thời điểm đó chỉ biết ông Dũng làm chủ tịch.
Vợ làm ở SCB, con cũng làm ở SCB.
Xét thấy cả gia đình cùng làm không hợp lý, bà Lan đã bàn với ông Dũng cho vợ nghỉ.
Đồng thời cho tiền để yên ổn đời sống, thế nên không nhớ là 20 tỷ hay 40 tỷ.
Và bà cũng không nhờ vả gì bị cáo Bùi Anh Dũng.
Được biết, trước đó, Bùi Anh Dũng là cựu chủ tịch hội đồng quản trị SCB.
đã khai về số tiền bốn mươi tỷ đồng nhận từ trương mỹ lan vào hai dịp tết hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hai mươi đến 2021 là nghĩ làm tốt nên bà chủ thưởng.
Tuy nhiên tại tòa, Trương Mỹ Lan lại cho rằng vợ của Bùi Anh Dũng và.
Con của bị cáo này cũng làm việc tại SCB và lấy danh nghĩa phu nhân của.
Chủ tịch hội đồng quản trị quấy quả, khiến cho SCB rối ren hơn.
Thế nên Trương Mỹ Lan kêu nhân viên nói với Bùi Anh Dũng lấy số tiền đó về.
Sắp xếp chuyện gia đình và động viên vợ nghỉ việc.
Tương tự, luật sư hỏi bà Lan về quan hệ giữa bà và bị cáo Trương Khánh Hoàng.
Là nguyên quyền tổng giám đốc ngân hàng SCB, thì bà Lan cho rằng không có quan hệ gì.
Khi được hỏi có thưởng cho Hoàng không, bà Lan trả lời rằng.
Cái gì đã cho thì không nhắc, không nhớ tới nữa.
Cũng theo bà chủ Vạn Thịnh Pháp, khi được hỏi về bằng chứng để chứng minh đó là tiền của mình.
Bà Lan nói bạn của bà có nhiều cổ phần bán cho SCB, còn bà thì không cần chứng minh.
Bởi lẽ, đối với bà thì số tiền ấy rất nhỏ.
Trước đó, luật sư Phan Trung Hoài hỏi nhiều bị cáo như Trần Thị Mỹ Dung.
Cựu phó giám đốc SCB, Trương Khánh Hoàng, cựu quyền tổng giám đốc SCB.
Và một số bị cáo để làm rõ vai trò, tác động của bà Lan.
Tất cả bị cáo đều khẳng định thực hiện các hành vi sai phạm theo chỉ đạo của bà Lan.
Bà Lan bị cáo buộc sử dụng SCB như công cụ tài chính.
Huy động tiền phục vụ cho hoạt động kinh doanh và mục đích cá nhân.
Bị cáo đã trực tiếp và chỉ đạo, điều hành các cán bộ, nhân viên chủ chốt tại SCB.
Và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp móc nối chặt chẽ với nhau.
Thực hiện nhiều hành vi sai phạm rút tiền của ngân hàng.
Trong 10 năm, từ năm 2012 đến năm 2022, SCB đã giải ngân cho nhóm bà Lan hơn 2.500 khoản vay.
Với tổng số tiền hơn 1 triệu.
166 tỷ đồng.
Chiếm 93%
Số tiền cho vay của ngân hàng.
Đến năm 2022, nhóm bà Lan còn gần 1.300 khoản vay.
Dư nợ tại SCB là hơn 677 tỷ đồng.
Nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Hành vi của bà Lan và đồng phạm đã gây thiệt hại cho SCB 498.000 tỷ đồng.
Bị xác định là người có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Bà Lan bị xét xử về ba tội danh đưa hối lộ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và tham ô tài sản.
Trong 85 bị cáo còn lại có 45 cựu lãnh đạo.
Cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Cựu cán bộ thanh tra chính phủ.
Một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội.
Tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Riêng bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Công ty Capella bị xét xử tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 6 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cùng 85 bị cáo khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Trước đó, hội đồng xét xử đã phải dành gần một ngày để thực hiện phần thủ tục bắt đầu phiên tòa.
Trong số 86 bị cáo bị đưa ra xét xử.
Cùng với bị cáo Trương Mỹ Lan, còn có 45 lãnh đạo.
Cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Cựu cán bộ thanh tra chính phủ.
Một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội.
Tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Tại ngày thứ hai, phiên tòa tiếp tục với phần công bố cáo trạng của đại diện Viện Kiểm sát.
Với phần hành vi phạm tội của các cựu cán bộ ngân hàng SCB.
Phạm tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và
Năm bị cáo khác bị đưa ra xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo Bộ Luật Hình sự năm 2015 và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
theo bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1999. Ngoài ra, 84 bị cáo liên quan, trong đó có một bị cáo được tạm đình chỉ xét xử lần lượt bị xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Riêng bị cáo Nguyễn Cao Trí, cựu chủ tịch Công ty Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Công ty tập đoàn Capella bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án, ngoài tư cách bị cáo, bà chủ Vạn Thịnh Pháp còn giữ vai trò bị hại.
Ở hành vi bị đại gia Nguyễn Cao Trí lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng.
Trong việc mua bán, chuyển nhượng dự án.
Hồ sơ vụ án cho thấy, trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát, công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đóng vai trò hạt nhân, kiểm soát toàn bộ hoạt động đối với các công ty khác.
Thế nhưng không tham gia trực tiếp kinh doanh.
Bị cáo Trương Mỹ Lan còn dùng những người thân tín, trả lương cao để hoạt động phạm tội.
Trên thực tế, một trong những nguyên nhân sai phạm hơn 10 năm tại SCB không bị phát hiện.
Đã được cơ quan chức năng làm sáng tỏ.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan xây dựng nên hệ sinh thái đồng phạm hết sức bài bản.
Quy mô với hàng ngàn cá nhân cầu kết chặt chẽ.
Hệ sinh thái này được ví như mô hình kim tự tháp.
Trong đó có những cấp dưới của bị cáo Trương Mỹ Lan lần lượt là người thân như chồng và cháu gái.
Sự thân tín giảm dần theo mức độ đến đáy của mô hình.
Khi tham gia vào mô hình kim tự tháp, các cá nhân được bị cáo Trương Mỹ Lan trả lương.
Tặng, thưởng tiền, cổ phần SCB tùy theo cấp bậc.
Quan trọng nhất và được hưởng lợi nhiều nhất phải kể đến bộ sậu bị cáo Lan tuyển chọn.
Và đưa vào các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại SCB như hội đồng quản trị.
Ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Tương ứng với mỗi vị trí là mức lương từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Chưa bao gồm các phúc lợi khác.
Theo đó, cáo trạng truy tố thể hiện hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp có hơn 1.000 doanh nghiệp.
Chia làm bốn nhóm chính, có quan hệ chặt chẽ với nhau, gồm nhóm định chế tài chính.
Nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam, nhóm các công ty ma tại Việt Nam.
Và cuối cùng là mạng lưới công ty tại nước ngoài.
Bị cáo Trương Mỹ Lan xây dựng mạng lưới nhiều công ty vỏ bọc tại các vùng lãnh thổ.
Quốc gia thiên đường thuế, phục vụ hoạt động kinh doanh đầu tư.
Bị cáo Lan còn sử dụng danh nghĩa nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Và có nhiệm vụ quản lý nguồn vốn, tài sản của gia đình bị cáo này ở nước ngoài.
Trong nhóm định chế tài chính, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Có vai trò đặc biệt quan trọng, được Lan sử dụng như một công cụ tài chính.
Để cấp vốn cho các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Về phương thức thủ đoạn, đầu tiên, Trương Mỹ Lan thâu tóm ba ngân hàng là.
Ngân hàng Sài Gòn cũ, Ngân hàng Tín Nghĩa, Ngân hàng Đệ Nhất.
Sau đó, năm 2012, ba ngân hàng này được hợp nhất thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong đó, bị cáo Lan chỉ đứng tên một phần, còn lại nhờ nhiều người khác.
Đứng tên sở hữu phần lớn cổ phần tại SCB với tỷ lệ chi phối lên đến hơn 93.
Những người đứng tên hộ Lan là những người thân tín và tin tưởng.
Nắm giữ tỷ lệ chi phối, bị cáo Lan đã đưa nhiều người thân tín.
Được tin tưởng vào các vị trí chủ chốt của ngân hàng như hội đồng quản trị.
Ban tổng giám đốc, giám đốc chi nhánh lớn, ban kiểm soát.
Và trả lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Bà chủ Vạn Thịnh Pháp dùng quyền hạn của mình để chỉ đạo các cá nhân ở SCB.
Và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp triển khai hoạt động rút tiền ngân hàng.
Dưới hình thức giải ngân cho các hồ sơ vay khống.
Thậm chí, nhiều khoản vay được rút tiền ra trước, hoàn thiện hồ sơ sau.
Theo kết luận vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng SCB và các đơn vị liên quan.
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đã sử dụng những thủ đoạn gian dối để lập phương án rút.
Cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân tiền từ SCB.
Kết luận cho thấy, dù không giữ chức vụ tại ngân hàng SCB.
Thế nhưng bà Trương Mỹ Lan lại là người chi phối, lũng đoạn.
Chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng này với vai trò là cổ đông lớn.
Khi nắm cổ phần chi phối từ 85% đến 91,5%.
Số cổ phần còn lại do hơn 4.000 cổ đông nhỏ lẻ nắm giữ.
Theo tài liệu truy tố, xét xử xác định.
Hầu hết các hồ sơ đều được giải ngân trước, hợp thức hóa sau.
Trong khi ấy, theo quy định, ngân hàng chỉ giải ngân.
Khi đã hoàn thiện các thủ tục thế chấp.
Tuy nhiên, có tới 684 khoản vay của Lan và nhóm Vạn Thịnh Pháp.
Với tổng số nợ hơn 382.000 tỷ đồng, chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
tính đến ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn mười tám
Hai có 1.284 khoản vay của 875 khách hàng là các khoản vay của nhóm Trương Mỹ Lan.
Vạn Thịnh Pháp với dư nợ gốc là hơn 483 tỷ đồng.
Thuộc nợ nhóm 5 không có khả năng thu hồi.
Để rút được số tiền này, Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhóm bị cáo tại SCB.
Vạn Thịnh Pháp lập hồ sơ khống.
Đầu tiên, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các thuộc cấp mượn nhiều pháp nhân.
Cá nhân để tạo tài khoản ma tại ngân hàng.
Tiền vay sau khi giải ngân sẽ được chuyển vào tài khoản của các cá nhân.
Pháp nhân ma để thực hiện chuyển tiền ra khỏi hệ thống ngân hàng.
Hoặc chỉ đạo cho cá nhân, pháp nhân rút tiền nhằm cắt đứt dòng tiền.
Khi cần sử dụng ngay một số tiền mặt.
Bị cáo Lan đã chỉ đạo lãnh đạo của SCB sẽ chia nhau tìm cách đáp ứng.
Dòng tiền chủ yếu lấy từ nguồn khoản vay tín dụng hoặc phát hành trái phiếu.
Khi có tiền, Trương Mỹ Lan chỉ đạo Bùi Văn Dũng là lái xe riêng.
Đến SCB chi nhánh Sài Gòn để nhận tiền.
Cùng lúc đó, nhân viên SCB sẽ liên hệ với người của Vạn Thịnh Pháp.
Yêu cầu cung cấp pháp nhân, cá nhân nhận tiền rút tiền.
Lập phiếu chi và các thủ tục để hoàn tất nghiệp vụ rút tiền mặt.
Những cá nhân, đại diện pháp nhân ma sẽ đến ngân hàng để ký chứng từ rút tiền.
Tiền mặt sẽ được xuất khỏi quỹ và giao cho Dũng.
Sau đó, lái xe Bùi Văn Dũng sẽ chở tiền về nhà riêng của nữ chủ tịch.
Ở tòa nhà tại số 127 Pasteur, quận 3, tp Hồ Chí Minh.
Hoặc trụ sở tập đoàn Vạn Thịnh Pháp ở Trần Hưng Đạo.
Sau đó, tiền do Dũng hoặc Trần Thị Hoàng Uyên là trợ lý của bà Lan.
Sẽ chuyển đến các địa chỉ khác nhau do Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp chỉ đạo.
Hoặc Dũng sẽ trở tiền từ ngân hàng về trụ sở tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và giao theo chỉ đạo của bà Lan hoặc chuyển tiền trực tiếp cho các cá nhân mà bà Lan yêu cầu.
Ngoài việc lập hồ sơ các khoản vay khống nhằm hợp thức hóa việc rút tiền nêu trên.
Trương Mỹ Lan còn chỉ đạo nhóm bị cáo ở SCB thành lập mới đơn vị kinh doanh tại hội sở.
Để chỉ giải ngân cho nhóm Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp.
Đồng thời, hoán đổi, rút tài sản bảo đảm có giá trị thay thế bằng các tài sản không đủ pháp lý.
Hoặc không có giá trị, giá trị thấp nhằm rút ruột tổ chức tín dụng.
Cuối cùng, bị cáo Lan sẽ chỉ đạo bán nợ xấu cho công ty mua bán nợ VAMC.
Bán nợ trả chậm, cấn trừ nợ để che giấu nợ xấu.
Giảm dư nợ tín dụng với mục đích để tiếp tục được huy động vốn và giải ngân.
Cơ quan tố tụng xác định Trương Mỹ Lan đã tham ô tài sản, chiếm đoạt của SCB hơn 304.000 tỷ đồng.
Gây thiệt hại gần 130.000 tỷ đồng và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng gây thiệt hại hơn 64.000 tỷ đồng.
Kết luận điều tra đã chỉ đường đi dòng tiền của 1.284 khoản vay, tương đương với 483.917 tỷ đồng.
Dư nợ gốc của nhóm Trương Mỹ Lan. Cụ thể, 57.
cụ thể năm mươi bảy hai mươi chín tỷ đồng được trả
Khoản vay cũ tại SCB. 381.303 tỷ đồng được tổ chức cá nhân chuyển khoản ra ngoài hệ thống SCB. 5.275.
Tỷ đồng được tổ chức cá nhân chuyển khoản nội bộ trong SCB, 81.873 tỷ đồng được rút thành tiền mặt.